Ngày 11 tháng 7, Hội đồng Liên doanh Việt Nga Vietso Petro đã tổ chức kỳ họp thứ 51.
Đánh giá tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh 6 tháng đầu năm 2019.
Và phương hướng hoạt động 6 tháng cuối năm.
Tham dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo bộ ngành liên quan của chính phủ Nga và Việt Nam.
Tổng lãnh sự Nga tại tp hcm, đại diện Tập đoàn Dầu khí Nga và Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
6 tháng đầu năm 2019, đơn vị đã hoàn thành vượt mức kế hoạch các chỉ tiêu.
Các hoạt động phục vụ cho công tác tìm kiếm, thăm dò và khai thác dầu khí như nghiên cứu khoa học.
Khảo sát thiết kế, địa vật lý, vận tải biển, vận tải ô tô, cơ điện, kho cảng.
Cùng các hoạt động phụ trợ được tiến hành đồng bộ, đáp ứng kịp thời nhu cầu sản xuất.
Bên cạnh đó, đơn vị đã tăng cường việc tự thực hiện, giảm chi phí thuê dịch vụ ngoài.
Quản lý và sử dụng ngân sách hiệu quả.
Nhờ đó, tổng chi phí cho sản xuất ở lô 091 thực tế trong 5 tháng đầu năm 2019.
Chỉ là 192,4 triệu đô la Mỹ, thấp hơn kế hoạch hơn 12%.
Ngoài ra, thực hiện việc hoàn thiện cơ cấu tổ chức.
Trong 6 tháng qua, đơn vị đã cắt giảm 126 chức danh phía Việt Nam.